Chiều ngày 23 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Tổ chức diễn đàn dự báo kinh tế năm 2019 với chủ đề nhận diện kinh tế năm hai nghìn hai mươi.
Và khả năng thích ứng của doanh nghiệp.
Tính đến tháng 8 năm 2018, nền kinh tế Việt Nam có 8 chỉ tiêu vượt và 4 chỉ tiêu đạt mục tiêu kế hoạch.
Cụ thể, GDP cả năm tăng trưởng khoảng 6,7%, tăng trưởng khu vực nông, lâm nghiệp và thủy sản.
Được phục hồi rõ nét, ước tính cả năm khoảng 3,3% nhờ tiếp tục thực hiện hiệu quả cơ cấu lại ngành.
Tăng trưởng khu vực công nghiệp xây dựng khoảng 7,59%, tăng trưởng khu vực dịch vụ tiếp tục ở mức 7,3.
Tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa năm 2018 đạt 475 tỷ đô la Mỹ, tăng 11% so với năm 2017.
Diễn đàn dự báo kinh tế năm 2019 nhằm tìm ra các giải pháp giải quyết những vấn đề khó khăn.
Cho các doanh nghiệp để phát triển kinh tế.
Từ đó, các doanh nghiệp sẽ có những kế hoạch, chiến lược trong kinh doanh.
Theo nghị quyết về phát triển kinh tế xã hội năm 2019 đã được Quốc hội thông qua là.
Tiếp tục ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả.
Tính tự chủ và sức cạnh tranh của nền kinh tế, tập trung cải thiện môi trường đầu tư.
Kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, tạo chuyển biến thực chất hơn trong thực hiện các đột phá chiến lược.
Cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, đẩy mạnh đổi mới sáng tạo.
Ứng dụng khoa học, công nghệ tiên tiến và tận dụng có hiệu quả của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.